Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng ngày 9 tháng 7, lực lượng công an đã tiến hành chặn xe ô tô do tài xế Nguyễn Quốc Duy điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe chở thêm hai đối tượng là Võ Minh Việt và Hồ Viết Hoàn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng mình vào thành phố Hồ Chí Minh để số ma túy trên với giá là khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về bán tại địa bàn thị xã La Di để phân phối và tiêu thụ.
Được biết Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng tiếp tục móc nối mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi.
Tạo thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Công an thành phố Cà Mau đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Trí Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực khóm 2 phường 8 thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 4 bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, trên 5 triệu đồng.
Qua khai thác nhanh, Nguyễn Trí Thanh khai nhận số tăng vật trên là ma túy vừa nhận từ thành phố Hồ Chí Minh gửi về.
Định mang vào nhà cất giấu thì bị bắt quả tàng.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, Thanh dương tính với chất ma túy.
Theo hồ sơ, Nguyễn Chí Thanh từng có một tiền án, một tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Hiện công an thành phố Cà Mau đang tạm giữ hình sự Nguyễn Trí Thanh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa bắt đối tượng cướp tài sản Lương Thanh Rồi.
Chú xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Trước đó, Lương Thanh Rồi điều khiển xe mô tô đuổi theo và chặn đầu xe giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ.
Do bị hại chống cự quyết liệt nên đối tượng chỉ lấy được một đoạn dây chuyền rồi lên xe tẩu thoát.
Sau khi cướp được đoạn dây chuyền vàng, đối tượng đem đến một tiệm vàng ở xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp.
Bán được với giá 13 triệu đồng. Trong lúc đối tượng đi chơi game thì bị bắt giữ.
Khám xét đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 8 triệu 700 nghìn đồng.
Tiếp tục với những thông tin khác, trên địa bàn xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một em nhỏ tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ sáng ngày 8 tháng 7, một bé trai sinh năm 2010.
Chú ấp Cọ Dậu, xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, đi câu cá cùng các bạn nhỏ trong xóm.
Ở con suối cách nhà khoảng 1 cây số. Trong quá trình đi câu, em đã lội qua bờ để lấy cần câu.
Do nước chảy xiết nên đã bị nước cuốn trôi. Sau đó một số em đã chạy về báo cho mọi người đi tìm.
Được tin báo, công an xã Xuân Đông đã có mặt triển khai lực lượng phát quang con suối.
Cây cối bụi rậm và sau 20 phút tìm kiếm thì tìm thấy nạn nhân cách địa điểm trôi khoảng 1 cây số.
Người dân và lực lượng chức năng đã bàn giao cho gia đình nạn nhân để an táng theo quy định.
Trận mưa lớn kéo dài xảy ra từ đêm ngày 8 tháng 7 đến rạng sáng ngày 9 tháng 7.
Lượng nước lớn đổ về các lưu vực hạ lưu đã gây ngập lụt khu vực cầu Đắc Ơ.
Huyện Bù Gia Mập, đoạn nối giữa hai xã Đắc Ơ, Bù Gia Mập.
Lượng mưa lớn kéo dài đã gây ra lũ quét cục bộ khiến cầu sắt đoạn tiếp giáp giữa xã Bù Gia Mập.
Và xã Đắc Ơ của tỉnh Bình Phước bị ngập sâu gây cản trở lưu thông cho các phương tiện.
Qua thống kê sơ bộ có hai căn nhà của hộ dân bị tràn nước sạt lở và triền dốc hai bên khu vực ngập.
Vào sáng ngày 9 tháng 7, chính quyền địa phương đã chỉ đạo các lực lượng chức năng phối hợp với các hộ dân.
Di rời vật dụng tài sản đến nơi an toàn kịp thời và lập biển cấm tại khu vực nguy hiểm, cấm người dân qua lại khi trời mưa.
Chiều cùng ngày, khu vực cầu sắt nước đã rút, giao thông đi lại bình thường.
Hiện cơ quan chức năng huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục ra soát kiểm tra, khắc phục thiệt hại để người dân ổn định sinh hoạt.
Thưa quý vị, ngày hôm nay Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Văn phòng Chính phủ.
Tổ chức hội nghị tổng kết nghị quyết 53.
và kết luận 27 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Đông Nam Bộ.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đến năm 2010, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tại điểm cầu Thành phố Hồ Chí Minh tham dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Phan Văn Giang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Chí Dũng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung mương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự hội nghị còn có lãnh đạo các ban bộ ngành, lãnh đạo các tỉnh thành vùng Đông Nam Bộ.
Và các chuyên gia, nhà khoa học.
Tại hội nghị, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trình bày tham luận.
Quan điểm, mục tiêu và giải pháp nhằm kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội với bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội vùng Đông Nam Bộ.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho rằng.
Trong thời gian tới, cần tập trung thực hiện một số định hướng, giải pháp trọng tâm.
Theo đó, phát triển nhanh và bền vững kinh tế vùng, tập trung hoàn thiện thể chế, chính sách.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng quy hoạch, phát triển và đẩy mạnh liên kết vùng.
Tập trung cho ba khâu đột phá chiến lược, xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Đào tạo và phát triển nguồn nhân lực, xây dựng kết cấu hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông, hạ tầng số.
Cùng với đó, tập trung phát triển mạnh khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Việc phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng an ninh, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thúc đẩy các hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế, tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và xây dựng hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị các địa phương triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm trước mắt.
Như ưu tiên ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn.
Tập trung hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 cho các đối tượng chỉ định và đánh giá miễn dịch cộng đồng.
Khắc phục các vấn đề liên quan tới y tế dự phòng, y tế cơ sở, thúc đẩy các dự án trọng điểm của vùng.
Như đường vành đai 2, 3, chuẩn bị khởi động đường vành đai 4 vùng thành phố Hồ Chí Minh, hoàn thành dứt điểm công tác quy hoạch.
Nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất, giữ vững kỷ luật, kỷ cương hành chính.
Chủ động ứng phó với các vấn đề đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Trên cơ sở báo cáo tổng kết các ý kiến tham luận tại hội nghị, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tiếp thu tối đa để tiếp tục hoàn thiện dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện nghị quyết số 53 nqtvk.
Và kết luận số 27 KLTVK, hoàn thiện dự thảo tờ trình và dự thảo nghị quyết mới của Bộ Chính trị.
Huy động tối đa trí tuệ tập thể, tiếp tục lấy ý kiến các bộ, ngành, địa phương, chuyên gia, nhà khoa học.
Báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ xem xét cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị, bảo đảm chất lượng, tiến độ, kế hoạch.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ khai mạc Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2020.
Sự kiện văn hóa nổi bật nhân kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân 20 tháng 7.
1962, 20 tháng 7 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Tham dự buổi lễ còn có đại sứ quán các nước Brunei Darussalam, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar.
Philippines, Singapore, Thái Lan, Trung Quốc, Nhật Bản. Cùng dự lễ có đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng thư ký, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo tổ chức các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2020.
hai mươi hai, cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ, nhân dân và du khách đến thủ đô Hà Nội.
Phát biểu khai mạc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022 là sự kiện âm nhạc đặc biệt.
Với chủ đề xuyên suốt là ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, công an nhân dân Việt Nam và các nước ASEAN cộng.
Nhạc hội cũng là chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật âm nhạc, thể hiện tài năng, tình yêu nghệ thuật, đam mê âm nhạc của đoàn nhạc cảnh sát các quốc gia.
Bộ Công an Việt Nam mong rằng các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam nói chung và Nhạc hội Cảnh sát nói riêng.
Là dịp để giới thiệu, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách với bạn bè quốc tế.
Tăng cường quan hệ hợp tác giữa cảnh sát Việt Nam với cảnh sát các nước, khẳng định đất nước Việt Nam, thủ đô Hà Nội tươi đẹp.
Và cảnh sát Việt Nam sẵn sàng là bạn, đối tác tin cậy, thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Chương trình nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng 2022 có sự tham gia của 8 đoàn nhạc với hơn 400 nhạc công và diễn viên múa.
Trong đó 6 đoàn nhạc cảnh sát đến từ các nước và hai đoàn nhạc đến từ nước chủ nhà Việt Nam là đoàn nhạc Cảnh sát Nhân dân Việt Nam và đoàn nhạc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đoàn đã công hiến đem đến cho khán giả một chương trình biểu diễn âm nhạc đặc sắc, một không khí lễ hội tưng bừng với các phong cách âm nhạc hấp dẫn khác nhau.
Từ hành khúc hào hùng, nhạc truyền thống, dân ca cho tới nhạc pop.
Khi sang đây thì với một mục đích của chúng tôi và họ cùng chung mục đích là cùng chung vui.
Và cùng mang đến một cái văn hóa nhạc hội đường phố đến với nhau, và chúng ta với họ sẽ thổi những cái bài, những cái ca khúc về quê hương đất nước của mình.
Về lực lượng cảnh sát của mình và các bạn mang sang những chương trình rất hay, chất lượng về nghệ thuật.
Ngoài mục đích quảng bá văn hóa, hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Nhạc hội lần này còn nhằm mục đích thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa các quốc gia ASEAN.
Và giữa các nước ASEAN với các đối tác trong khu vực.
Đặc biệt, thông qua thể hiện bằng văn hóa, nghệ thuật, âm nhạc, nhạc hội còn là cầu nối.
Gắn kết các nước, các cơ quan chức năng trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.